Với mong muốn truyền tải nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Mông tới khán giả thủ đô.
Vở kịch múa Mị do thạc sĩ biên đạo múa Tuyết Minh làm đạo diễn, vẽ nên bức tranh với những gam màu đầy cảm xúc.
Ca ngợi phẩm chất cao đẹp, sức sống mãnh liệt và khát vọng tự do cháy bỏng của những con người nơi núi rừng Tây Bắc.
Đã ra mắt khán giả thủ đô trên sân khấu Nhà hát lớn Hà Nội vào tối qua 11 tháng 10.
Vở diễn gồm 12 tiết mục được liên kết chặt chẽ với nhau về cả nội dung và cách thể hiện.
Được chia làm ba trường đoạn.
Trường đoạn thứ nhất là Lời yêu trên đỉnh núi, mô tả không khí các phiên chợ, lễ hội trong vẻ thơ mộng của thiên nhiên.
Trường đoạn thứ hai, Con ma nhà thống lý, khắc họa cuộc sống nô lệ của Mị.
Trường đoạn cuối cùng là chạy đi, tái hiện cảnh Mị vùng dậy, cởi trói cho A Phủ.
Vở diễn đi sâu khai thác vẻ đẹp văn hóa, tình yêu và khát vọng hạnh phúc của đồng bào Mông.
Vợ chồng A Phủ của nhà văn Tô Hoài, nhưng mà nó truyền tải hết được những nét đẹp của kịch múa Việt Nam.
Những cái nét đẹp của âm nhạc đậm đà bản sắc của các dân tộc trong cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Và đồng thời là từng những cái chi tiết, những cái văn hoa, rồi từ những cái nếp nhà.
Tất cả những cái dụng cụ lao động hay là tất cả những cái nhạc cụ, sao mình không kết nối được.
Link được tất cả những cái đó với nhau để tạo nên một cái bức tranh chung và đưa đến.
Những cái cảm xúc gần gũi nhất của khán giả đối với cái bản sắc nét đẹp của văn hóa dân tộc.
Gần 80 nghệ sĩ thuộc nhà hát ca mối nhạc dân gian Việt Bắc góp mặt trong vở diễn đã vẽ nên bức tranh chân thực nơi núi rừng Tây Bắc.
Ekip sử dụng âm thanh bình dị mộc mạc từ những đồ vật quen thuộc gắn liền với đời sống người dân nơi đây.
Về nghề mà nói thì tôi cũng thấy là đưa cho mình một cái cảm xúc là nó rất độc, nó lạ.
Và nó phong cách nó rất rõ.
Mà ít khi mình cũng lâu lâu rồi mình không có một cái vở diễn về cái vùng dân tộc phía Tây Bắc.
Thế thì ở đây thì cái nét của dân tộc Hơ Mông ấy là nó rất là đậm nét.
Cả về âm thanh, cả về trang phục, cả về sân khấu và đặc biệt là ngôn ngữ múa.
Vở diễn đã thực sự mang lại đêm thăng hoa đầy cảm xúc cho khán thính giả có mặt tại khán phòng Nhà hát lớn Hà Nội.
Sau đêm công diễn, Mị sẽ được diễn định kỳ gắn với tour du lịch tham quan nhà hát lớn.
Nơi không chỉ được biết đến như một công trình kiến trúc có giá trị về lịch sử, văn hóa.
Mà còn lưu giữ những tác phẩm nghệ thuật có chất lượng nghệ thuật đặc sắc của nền nghệ thuật biểu diễn Việt Nam đương đại.